Tại thành phố nghỉ dưỡng Sochi bên bờ Biển Đen, Tổng thống Nga Putin vừa có cuộc hội đàm với Thủ tướng Đức Angela Merkel.
Chuyến thăm Nga đầu tiên của Thủ tướng Đức kể từ năm 2015 được xem là dấu hiệu tích cực cho thấy.
Đối thoại giữa hai nhà lãnh đạo được nối lại sau những căng thẳng kéo dài liên quan đến vấn đề Ukraine.
Trong cuộc gặp, hai nhà lãnh đạo cùng thảo luận nhiều nội dung quan trọng, trong đó có quan hệ song phương.
Cũng như những vấn đề nổi cộng hiện nay như khủng hoảng miền đông Ukraine, nội chiến Syria, bất ổn Libya.
Căng thẳng trên bán đảo Triều Tiên và nhiều vấn đề khác trong khu vực.
Liên quan đến tình hình tại Syri, hai nhà lãnh đạo Nga và Đức đều tán thành việc đẩy mạnh tiến trình đàm phán.
Trong khuôn khổ Astana và Geneva, cùng nhấn mạnh rằng cuộc xung đột tại Syria chỉ có thể được giải quyết bằng con đường hòa bình.
Về vấn đề Ukraine, Tổng thống Putin kêu gọi thúc đẩy hơn nữa hoạt động trong khuôn khổ bộ tứ Normandy.
Trong đó không thể thiếu vai trò quan trọng của Nga và Đức.
Thủ tướng Merkel thừa nhận rằng mối quan hệ Nga và Đức vẫn còn tồn tại nhiều bất đồng.
Song quan trọng là cả hai cùng mong muốn được hiểu nhau hơn thông qua những đối thoại, tiếp xúc song phương trong tương lai.